Trong đó có 144,71 tỷ đô la, chiếm 29% đến từ Mauritius, tiếp theo là khoảng 106 tỷ đô la, tức là 21% đến từ Singapore, Mỹ, Hà Lan, Nhật Bản và Anh chiếm 6%.
Trong tài khóa 2019-2020, dòng vốn FDI vào Ấn Độ đã là 50 tỷ đô la.
Các lĩnh vực quan trọng thu hút lượng lớn FDI bao gồm dịch vụ, phần mềm, phần cứng máy tính, viễn thông, thương mại, phát triển xây dựng, ô tô, hóa chất và dược phẩm.
Tiềm năng thị trường nói chung của Ấn Độ luôn rất lớn do dân số đông.
Nhiều yếu tố khác như thuận lợi kinh doanh, đất đai, luật lao động, thuế, nguồn nhân tài, logistics và sự ổn định chính trị cũng đóng vai trò quan trọng trong việc thu hút vốn FDI.
Giống gạo thơm Homali của Thái Lan đã giành lại ngôi vị loại gạo ngon nhất trên thế giới sau 3 năm bị các loại gạo khác của Campuchia và Việt Nam vượt qua.
Cuộc thi bình chọn loại gạo ngon nhất thế giới là hoạt động nằm trong khuôn khổ Hội nghị gạo thế giới tổ chức thường niên.
Kết quả cuộc thi được đưa ra dựa trên sự bình chọn của các đầu bếp quốc tế, trên cơ sở kiểm tra chất lượng và hình thức của gạo trước khi nấu, độ ngon, hương vị của cơm nấu bằng mỗi loại gạo.
Trong số 12 lần cuộc thi được tổ chức, gạo Homali của Thái Lan đã 6 lần giành giải cao nhất.
Năm 2018, giải thưởng này thuộc về giống gạo Malis Angkor của Campuchia.
Đến năm 2019, giống gạo ST24 của Việt Nam giành được giải thưởng này. Dự kiến Thái Lan sẽ chỉ xuất khẩu 5,8 triệu tấn gạo trong năm nay.
Chuyển sang một số thông tin về dịch bệnh COVID-19 trên thế giới.
Ngành du lịch Indonesia ước tính thiệt hại hơn 7 tỷ đô la Mỹ do đại dịch này.
Hay thông tin về việc Mỹ ghi nhận số ca nhiễm mới trong ngày cao kỷ lục sẽ là những thông tin có trong cụm tin vắn ngay sau đây của chúng tôi.
Ngành du lịch Indonesia thiệt hại khoảng 7 tỷ đô la Mỹ do dịch COVID-19.
Lượng du khách nước ngoài trong tháng 10 mặc dù được ghi nhận tăng nhẹ 4,57% so với tháng 9 với 158.200 lượt người.
Nhưng vẫn giảm 88,25% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Lĩnh vực dịch vụ ăn uống và lưu trú giảm 11,5.
Khoảng 78,5% người lao động trong các khách sạn tại Indonesia bị mất việc làm.
Trước khi đại dịch COVID-19 bùng phát.
Chính phủ Indonesia dự kiến sẽ tiếp đón 18 triệu lượt khách du lịch quốc tế trong năm 2020.
Với gần 228.000 ca mắc mới trong 24 giờ qua, Mỹ phá mọi kỷ lục về số ca nhiễm mới tính theo ngày.
Ngày 5 tháng 12 là ngày thứ ba liên tiếp số ca nhiễm mới tại nước này lập kỷ lục mới.
Với 2.527 ca tử vong trong vòng 24 giờ, số ca tử vong do mắc COVID-19 tại Mỹ cũng lên tới 280.000 ca.
Cá biệt, trong ngày 2 tháng 12, Mỹ ghi nhận 2.879 ca tử vong.
Tính đến nay, Mỹ ghi nhận tổng cộng 15 triệu ca nhiễm virus SARS-CoV-2.
Giới chức Mỹ cảnh báo một làn sóng mới có thể vẫn ở phía trước do hàng triệu người dân đổ xô đi du lịch.
Và hội họp bạn bè trong dịp lễ Tạ ơn tuần trước, bất chấp những cảnh báo từ chính quyền. Với hơn 2,4 triệu ca mắc, Nga là một trong những
COVID-19 mới. Đây là một con số vượt xa mức ghi nhận chỉ khoảng 700 ca mỗi ngày vào hồi tháng 9. Nhóm có nguy cơ lây nhiễm COVID-19 cao bao gồm những người dân Moscow làm việc trong lĩnh vực giáo dục, y tế và công tác xã hội.
Tuổi từ 18 đến 60 có nguyện vọng đăng ký đều được tiêm miễn phí vaccine Sputnik V.
Hệ thống thông tin điện tử để người dân đăng ký tiêm chủng miễn phí đã hoạt động từ ngày 4 tháng 12.
Điểm tiêm chủng với đầy đủ thiết bị y tế được mở trên cơ sở các phòng khám đa khoa trong thành phố.
Sẽ đón tiếp công dân từ 8 đến 20 giờ hàng ngày.
Tiêm chủng đại trà đã bắt đầu.
Tại 70 điểm tiêm chủng ở Moscow, chúng tôi sẽ làm việc tất cả các ngày trong tuần.
Và với đợt tiêm đầu này, chúng tôi muốn dành sự ưu tiên cho nhóm người có công việc phải trực tiếp tiếp xúc với nhiều người.
Họ là những y bác sĩ, giáo viên và những người thực hiện công tác xã hội.
Nga vẫn đang tăng cường sản xuất vaccine Sputnik V không chỉ trong nước mà còn trên toàn thế giới.
Theo Bộ trưởng Bộ Y tế Nga, ông Mikhail Murashko, đã có hơn 100.000 công dân Nga thuộc nhóm nguy cơ cao được tiêm vaccine phòng COVID-19.
Tuy nhiên, những người đang có vấn đề về sức khỏe, phụ nữ có thai và những người có bệnh về đường hô hấp trong vòng 2 tuần gần đây sẽ không được tiêm vaccine.
Vaccine Sputnik V sẽ được tiêm hai lần, liều thứ hai dự kiến sẽ được tiêm sau mũi thứ nhất 21 ngày.
Chúng tôi đã thực hiện đầy đủ các nghiên cứu và thử nghiệm để có thể khẳng định tính hiệu quả của loại vaccine này đạt 92.
Chúng tôi đã nắm được cách sử dụng vaccine. Chúng tôi muốn bảo vệ mọi người dân khỏi căn bệnh nguy hiểm.
Và nếu được lựa chọn giữa bị nhiễm bệnh với tiêm phòng thì chắc chắn sự phòng ngừa rõ ràng sẽ luôn được ưu tiên.
Tất cả các thử nghiệm đều đã chứng minh được tính hiệu quả của vaccine, vậy nên chẳng có lý do gì mà chúng ta không tin tưởng cả.
Ít nhất tình hình sẽ không bị tồi tệ đi. Có lẽ khoảng 1,5% số người được tiêm chủng sẽ có phản ứng, nhưng sẽ không có ai chết cả.
Và thực tế là vaccine chắc chắn không phải là nguyên nhân gây ra dịch bệnh.
Cùng với Sputnik V, vaccine thứ hai đã được đăng ký ở Nga.
Là Epivac Corona cũng bắt đầu được thử nghiệm lâm sàng với các đối tượng thanh thiếu niên và cả những người trên 60 tuổi.
Trong năm 2021, chính quyền Moscow dự kiến phân bổ 10 tỷ rúp, tương đương 134 triệu đô la Mỹ cho chương trình tiêm chủng mở rộng vaccine phòng COVID-19 nhằm đảm bảo sức khỏe cho cộng đồng.
Dự kiến năm 2021, Moscow sẽ mở thêm 170 điểm tiêm chủng và con số này sẽ còn tiếp tục tăng khi số lượng vaccine ngừa COVID-19 được cung cấp nhiều hơn.
Và khi đó, người dân còn có thể có thêm sự lựa chọn, không chỉ là một loại vaccine.
Tính đến ngày hôm nay, mùng 6 tháng 12, Nga ghi nhận thêm hơn 29.000 ca nhiễm COVID-19 mới, đưa tổng số ca mắc lên 2 460.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT của 7 tối nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.